Trong khi rất nhiều người Việt Nam ở nước ngoài chọn lựa cách quay trở về quê hương.
Thì có rất nhiều người lựa chọn ở lại nước sở tại.
Và khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát phức tạp như hiện nay.
Thì họ làm gì? Họ làm sao để phòng chống dịch bệnh này? Ghi nhận tại Pháp.
Đường phố vắng vẻ, người dân hạn chế tối đa mọi hoạt động di chuyển và tiếp xúc.
Các cơ sở dịch vụ không thiết yếu và trường học đóng cửa.
Cuộc sống của người dân Pháp, trong đó có cộng đồng người Việt sinh sống.
Làm việc và học tập tại đây có nhiều xáo trộn.
Nhưng họ đều tuân thủ quy định để phòng chống dịch. Tại thành phố Joinville-le-Pont, ngoại ô Paris, sau khi được thông báo về lệnh giới hạn đi lại, tôi cũng như mọi người cũng đi siêu thị mua.

Tổ chức các cuộc họp online với đồng nghiệp, với đối tác. Tại nơi tôi sống thì mọi người hiện nay là vẫn đang rất là tuân thủ và tôn trọng những quy định này. Hạn chế đi lại, tránh tiếp xúc, chuẩn bị kỹ các đồ dùng cần thiết.
Nhằm tuân thủ và tôn trọng các quy định của nước sở tại.
Là những cách mà người Việt Nam tại Pháp đang tích cực thực hiện.
Từ khi có thông báo của Tổng thống về việc hạn chế đi lại và tiếp xúc với những người khác.
Thì tôi cũng như những người dân sống ở tại Pháp đều có những sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Về lương thực, thực phẩm, đồ dùng cần thiết để hạn chế tối đa việc đi lại.
Cuộc sống của tôi trong vài ngày gần đây.
Thì cũng có nhiều thay đổi.
Ngoài việc đi chợ mua thực phẩm thì hầu như tôi ở trong nhà.
Trước tình hình dịch COVID-19 lan rộng, số ca dương tính và tử vong tăng nhanh.
Nước Pháp đã có những biện pháp mạnh mẽ nhằm ngăn chặn triệt để sự lây lan trong cộng đồng.
Và việc tuân thủ những quy định phòng chống dịch bệnh một cách nghiêm túc.
Tại các nước sở tại sẽ giúp cộng đồng người Việt tại Pháp.
Bảo vệ được sức khỏe cho chính mình và cộng đồng.